hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng ta trong phần cư dân mạng ngày hôm nay. Nhiều tài xế chia sẻ trên mạng xã hội những sự cố mà mình gặp phải, như xe dán thẻ nạp tiền vào tài khoản giao thông thu phí tự động nhưng đi qua barrier không mở. Thậm chí có trường hợp xe qua trạm thu phí đầu vào nhưng tại đầu ra không giao dịch được. Những lỗi kỹ thuật thu phí tự động khiến tài xế qua trạm thu phí sẽ mất thời gian để xử lý hay thậm chí có thể phải nộp phạt.
Bởi theo nghị định mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, các trường hợp không đủ điều kiện đi vào làn thu phí không dừng ETC sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, tước bằng lái từ 1 đến 3 tháng.
Quy định là thế, nhưng ngay cả những xe đầy đủ điều kiện vẫn gặp sự cố, gây phiền toái cho người tham gia giao thông.
Lỗi phần mềm hay lỗi phần cứng đều do lỗi ở con người. Một chương trình có ảnh hưởng lớn đến giao thông, đến hàng trăm con người như thế này thì càng phải cẩn thận.
Không thể lấy lỗi máy móc để né tránh trách nhiệm trước thiệt hại và tổn thất mất mát.
Hiện nay, người ta dùng điện toán đám mây thì không thể để xảy ra lỗi một ổ đĩa cứng mà hệ thống trục trặc được.
Các loại máy chủ từ nhỏ nhất đã có hệ thống lưu trữ dự phòng.
Vậy mà một hệ thống hàng triệu người dùng lại không có nổi hệ thống lưu trữ dự phòng sao?
Sau vụ hơn 300 xe ô tô bất ngờ không qua được trạm thu phí, nhiều tài xế cho rằng cần phải có chế tài với đơn vị vận hành trong trường hợp để xảy ra lỗi.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi, một đơn vị vận hành lớn như vậy, tại sao không có phương án dự phòng hay còn lý do, mục đích nào khác?
Không thể phủ nhận lợi ích của việc thu phí không dừng mang lại.
Nhiều tuyến đường có trạm thu phí thông thoáng, giảm ùn ứ hơn. Đây là tiền đề quan trọng, góp phần giảm ùn tắc giao thông, giảm chi phí, thời gian cho chủ phương tiện.
Dịch vụ rất tốt, văn minh, cần sớm triển khai đồng bộ tại tất cả các tuyến trên cả nước để không phải thấy cảnh chờ xếp hàng xé vé rất mệt mỏi, cả tiêu cực nữa.
Các trạm thu phí không dừng rất tiện ích, lưu thông dễ dàng.
Nhưng cần trang bị thêm các thiết bị tiên tiến phục vụ cho việc kiểm soát.
Muốn minh bạch phải thu phí không dừng. Tôi ủng hộ chính sách của cơ quan chức năng.
Dần hiện đại hóa thủ tục và tránh việc tiếp xúc giữa nhân viên thu phí với lái xe, nhất là trong thời điểm các dịch bệnh lây qua đường hô hấp và tiếp xúc nhiều.
Nhiều cư dân mạng mong rằng các trạm thu phí không dừng sớm được áp dụng đồng bộ trên mọi.
Tuyến đường có trạm thu phí để mang lại hiệu quả giao thông và chống tiêu cực, lợi ích nhóm.
Đồng thời, các nhà cung cấp dịch vụ cần khẩn trương khắc phục triệt đề những bất cập trong vận hành hệ thống.
Đồng thời các đường dây nóng phải thông suốt, kịp thời xử lý sự cố, tránh gây bức xúc cho khách hàng.
Và quan trọng nhất, giúp người dân giảm lệ thuộc vào tiền mặt nữa, hạn chế tiếp xúc khi xe qua trạm thu phí, góp phần đảm bảo phòng dịch trong giai đoạn cao điểm về quê ăn Tết.
Bạn nghĩ sao về lợi ích của việc thu phí không dừng? Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.